Vật tư y tế chống dịch COVID-19. Trên cơ sở quan hệ hữu nghị truyền thống và hết sức gắn bó giữa hai nước, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị thời gian tới cần tiếp tục có các biện pháp cụ thể, nâng cao hiệu quả các cơ chế hợp tác đã có và thiết lập, mở rộng các cơ chế hợp tác mới, tăng cường hợp tác an ninh đa phương trong các cơ chế hợp tác đa phương, cùng nhau duy trì môi trường hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển trong khu vực và trên thế giới, phòng ngừa đấu tranh có hiệu quả với các loại tội phạm xuyên quốc gia, hỗ trợ Bộ Công an đào tạo cán bộ.
Thực thi pháp luật. Trong khuôn khổ chuyến công tác này, Bộ trưởng Tô Lâm đã cùng đồng chí Vương Tiểu Hồng, Ủy viên Quốc vụ, Bộ trưởng Bộ Công an Trung Quốc, đồng chủ trì hội nghị cấp bộ trưởng về phòng chống tội phạm lần thứ 8 giữa Bộ Công an hai nước.
Tại hội nghị, Bộ trưởng Tô Lâm và Bộ trưởng Bộ Công an Trung Quốc Vương Tiểu Hồng nhất trí cho rằng, ngoài các nội dung hai bên đã thống nhất, cần quán triệt triển khai nghiêm túc nhận thức chung giữa lãnh đạo cấp cao nhất hai đảng, hai nước đến tất cả công an các đơn vị địa phương mỗi nước.
Tiếp tục đẩy mạnh và làm sâu sắc hơn nữa quan hệ hợp tác an ninh và thực thi pháp luật, cũng như các hiệp định, thỏa thuận hai bên đã ký kết, tăng cường phối hợp đấu tranh có hiệu quả với tội phạm xuyên quốc gia.
Hàng năm, tiếp tục triển khai các cao điểm tấn công trấn áp tội phạm ma túy, tội phạm mua bán người, đấu tranh chống hoạt động xuất nhập cảnh trái phép, chống tội phạm lừa đảo qua mạng viễn thông, mạng internet và tội phạm đánh bạc trực tuyến xuyên quốc gia.
Tăng cường hợp tác trong lĩnh vực xuất nhập cảnh, ngăn chặn các hoạt động đưa người qua biên giới trái phép, phối hợp tuần tra kiểm soát chặt chẽ khu vực biên giới.
Hai bên tăng cường chia sẻ thông tin, kinh nghiệm trên lĩnh vực quản lý dân cư, quản lý xã hội trên nền tảng số, triển khai dịch vụ công trực tuyến.
Kết thúc hội nghị, Bộ trưởng Tô Lâm và Bộ trưởng Công an Trung Quốc Vương Tiểu Hồng đã ký biên bản hội nghị hợp tác phòng chống tội phạm lần thứ 8 giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Công an Trung Quốc.
Và bản ghi nhớ về tăng cường hợp tác phòng chống tội phạm đánh bạc xuyên quốc gia giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Công an Trung Quốc.
Các cuộc viếng thăm lẫn nhau giữa hai cơ quan bảo vệ pháp luật hai nước đã góp phần vun đắp mối quan hệ giữa hai nước.
Thực hiện các thỏa thuận hợp tác trên lĩnh vực bảo vệ vững chắc an ninh quốc gia của mỗi nước.
Trao đổi thông tin, chia sẻ kinh nghiệm phòng chống tội phạm, xâm phạm an ninh quốc gia, bảo vệ lợi ích của mỗi nước từ sớm, từ xa. Vâng, và trong các ngày ngày 12 và ngày 13 tháng 12, trên địa bàn thành phố Hà Nội diễn ra.

Đối với xe ô tô kinh doanh vận tải hành khách, kinh doanh vận tải hàng hóa.
Trừ các xe có phù hiệu bảo vệ, xe buýt, xe vệ sinh môi trường, xe giải quyết khắc phục sự cố.
Xe chở khách tuyến cố định trên một số tuyến đường giao thông theo hiệu lệnh chỉ dẫn của lực lượng chức năng.
Hạn chế đối với các xe ô tô cá nhân, xe mô tô hoạt động trên các tuyến đường giao thông địa bàn các quận huyện.
Ba Đình, Hoàn Kiếm, Đống Đa, Cầu Giấy, Nam Từ Liêm, Đông Anh, Sóc Sơn, Mê Linh.
Công an tp Hà Nội yêu cầu tất cả các phương tiện khi tham gia giao thông phải nghiêm chỉnh chấp hành luật giao thông đường bộ.
Khi gặp các xe được quyền ưu tiên đang phát tín hiệu ưu tiên đi làm nhiệm vụ.
Phải khẩn trương chuyển hướng vào các đường ngang, điểm giao cắt gần nhất.
Theo hướng dẫn của lực lượng chức năng để nhường đường cho đoàn xe ưu tiên.
Xin được tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự vừa được cập nhật.
Thưa quý vị, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội.
Vừa ra quyết định ngày 3 tháng 1 năm 2024 sẽ mở phiên tòa xét xử sơ thẩm hai cựu bộ trưởng và 36 bị cáo.
Trong vụ án xảy ra tại Công ty Cổ phần Công nghệ Việt Á, Công ty Việt Á, Bộ Y tế, Bộ Khoa học và Công nghệ.
Cùng các đơn vị liên quan. Dự kiến phiên tòa sẽ diễn ra trong 20 ngày.
Trong vụ án này, cựu Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long bị đưa ra xét xử về tội nhận hối lộ.
Bị cáo Phan Quốc Việt bị Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao truy tố hai tội danh đưa hối lộ.
Vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Cựu Bộ trưởng Bộ Khoa học và Công nghệ Trung Ngọc Anh và cựu Thứ trưởng Bộ Khoa học và Công nghệ Phạm Công Tạc.
Bị truy tố cùng tội danh vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Bị cáo còn lại bị truy tố về các tội vi phạm quy định về quản lý tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí, đưa hối lộ.
Vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thành công vụ.
Và lợi dụng ảnh hưởng đối với người có chức vụ quyền hạn để trục lợi.
Nghi ngờ Phan Văn Thuận tố cáo với Shopee Food khiến đồng nghiệp shipper của Trịnh Thái Lu bị khóa tài khoản.
Nên giữa Lu và Thuận đã xảy ra mâu thuẫn dẫn đến xô xát.
Vào ngày 11 tháng 12, Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng đã xét xử sơ thẩm đối với 4 bị cáo là Phan Văn Thuận.
Quang Thành Tín, Nguyễn Khánh Lộc về tội cố ý gây thương tích và Trịnh Thái Lưu về tội giết người trong trạng thái tinh thần bị kích động mạnh.
Trong lúc chờ lấy đơn hàng tại một quán cơm tấm trên đường Hoàng Diệu, thành phố Đà Nẵng.
Giữa Trịnh Thái Lu và Phan Văn Thuận xảy ra mâu thuẫn sô sát nhưng được mọi người căn ngăn.
Hôm sau, Thuận rủ Tín và Lộc đi đánh dằn mặt Lu.
Khi phát hiện Lu, Thuận và nhóm bạn xông đến đánh Lu, hai người khác ở gần đấy can ngăn nhưng cũng bị thương tích.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng đã tuyên phạt Thuận, Tín và Lộc mức án từ 1 năm cho đến 2 năm 6 tháng tù cùng về tội cố ý gây thương tích.
Trịnh Thái Lu 2 năm tù về tội giết người trong trạng thái bị kích động mạnh.
Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Định vừa mở phiên tòa sơ thẩm xét xử vụ án mua bán trái phép chất ma túy.
Tuyên phạt bị cáo Nguyễn Thị Hồng Kim bản án 16 năm tù, bị cáo Bùi Văn Quốc lãnh án 15 năm 6 tháng tù.
Bị cáo Nguyễn Văn Tài lãnh bản án 8 năm tù.
Theo có trạng vào ngày 3 tháng 3 năm 2023, Phòng Cảnh sát điều tra về tội phạm ma túy Công an tỉnh Bình Định bắt quả tang Nguyễn Văn Tài.
Đang nhận ma túy của Nguyễn Thị Hồng Kim và Bùi Văn Quốc tại khu nhà trọ thuộc phường Nhân Phú, tp Quy Nhơn.
Quá trình khám xét, Kim giao nộp ba gói ni lông có khối lượng hơn 22 gram ketamin và 60 viên nén ma túy tổng hợp.
Bùi Văn Quốc tự nguyện giao nộp 11 gói ketamin có khối lượng hơn 34 gram và 50 viên nén ma túy tổng hợp.
Kim khai nhận đã cùng với Quốc mua ma túy với số tiền hơn 100 triệu đồng mang về cất giấu và bán lại nhiều lần cho các con nghiện.
Nguyễn Văn Tài đã ba lần mua ma túy của Kim và Quốc, sau đó bán cho các đối tượng tại quán bar ở thành phố Quy Nhơn.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Đồng Nai phối hợp với Công an tp Biên Hòa kiểm tra tiệm sửa xe của anh Lê Thành Đức.
Ở phường An Hòa, thành phố Biên Hòa và qua đó đã phát hiện nhiều phương tiện xe mô tô có dấu hiệu độ chế.
Và nhiều linh kiện phụ tùng không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện 5 xe mô tô có dấu hiệu độ chế.
Trong đó có một phương tiện có dấu hiệu đục lại số máy, độ pô, độ IC và xi lanh.
Một khung xe đang lắp ráp và hai khung sườn không có biển số, không có số khung.
Làm việc với cơ quan công an, anh Lê Thành Đức, chủ cơ sở khai nhận những chiếc xe này là của khách hàng trong tỉnh đưa đến.
Chủ yếu là yêu cầu nâng cấp xi lanh, thay đổi pô, mâm xe, phục vụ theo sở thích của khách hàng.
Theo phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đồng Nai.
Chỉ trong vòng một tháng, tổ công tác đã triệt phá hai cơ sở độ chế xe.
Góp phần kéo giảm tình hình đua xe gây dối trật tự công cộng.
Và đặc biệt là giảm các loại tội phạm thường sử dụng xe mô tô, xe máy có phân khối lớn.
Làm phương tiện gây án trên địa bàn tỉnh.
Trạm cảnh sát giao thông quốc lộ 14 công an tỉnh Bình Phước phối hợp với công an huyện Bù Đăng.
Vừa bắt giữ hai đối tượng là Lê Phạm Anh Quốc và Nguyễn Tiến Đạt cùng chú tại tỉnh Đắk Lắk.
Cùng tăng vật là xe ô tô bán tải chở 100 kg pháo lậu để điều tra và làm rõ về hành vi vận chuyển pháo lậu.
Vào khoảng 3 giờ sáng nay, trong quá trình tuần tra kiểm soát trên quốc lộ 14.
Lực lượng chức năng phát hiện xe ô tô bán tải mang biển số 47C 31382 lưu thông từ tuyến DT 759 ra quốc lộ 14.
Thuộc địa phận thôn Bình Trung, xã Nghĩa Bình, huyện Bù Đăng có biểu hiện nghi vấn nên tiến hành dừng xe kiểm tra.
Qua kiểm tra, lực lượng công an phát hiện trên xe có Nguyễn Tiến Đạt và Lê Phạm Anh Quốc.
Phía sau thùng xe có chứa các thùng cắt tông nghi là pháo hoa nhập lậu với tổng trọng lượng 100 kg.
Đạt và Quốc khai nhận được một người không rõ lai lịch thuê trở từ thị xã Bình Long về tỉnh Đắk Lắc.
Tuy nhiên khi đi đến đoạn thuộc xã Nghĩa Bình, huyện Bù Đăng thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.